Sau khi trực tiếp thị sát, phát lệnh khởi công, dự lễ khánh thành một số công trình hạ tầng cơ sở trọng điểm quy mô lớn trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Vào chiều nay 14 tháng 2, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác chính phủ đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội, thực hiện nhiệm vụ trọng tâm năm 2020.
Năm 2019, Thái Bình xác định là năm tăng tốc, bứt phá để hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ được Đại hội Đảng bộ thứ 19 đề ra.
Do vậy, Thái Bình sẽ tiếp tục đẩy mạnh cơ cấu lại nền kinh tế và các ngành sản xuất, trọng tâm là thực hiện tốt năm đột phá trong sản xuất nông nghiệp.
Gắn với tăng cường tích tụ đất đai, phát triển nông nghiệp hàng hóa, nông nghiệp hữu cơ và sản xuất theo chuỗi giá trị.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án lớn có tác động quan trọng đến sự phát triển của tỉnh.
Tại buổi làm việc, các thành viên trong đoàn công tác của Thủ tướng đã căn cứ vào nội dung mà lãnh đạo tỉnh nêu lên để đưa ra các ý kiến.
Đóng góp, bổ sung về nhiệm vụ trong bối cảnh quốc tế và khu vực để thay đổi nhanh chóng hơn.
Cấp những cái sản phẩm công nghiệp phụ trợ nông nghiệp là phải đây chứ. Và đây cũng phải trở thành nơi chuyển giao công nghệ và người thầy về kỹ thuật đi thiên hạ về lĩnh vực nông nghiệp. Các đại biểu cũng đóng góp ý kiến để tạo thêm cơ chế cho Thái Bình để phát triển nhanh hơn. Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính